Chiều 13 tháng 8, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Đã có cuộc điện đàm để trao đổi về tình hình và quan hệ Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá cao ý nghĩa của cuộc điện đàm với Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit cảm ơn Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào.
Xây dựng đất nước đã gửi điện chia buồn về việc đồng chí Lê Khả Phiêu từ trần, thể hiện sâu đậm mối quan hệ.
Gắn bó thủy chung, vui buồn có nhau giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào đã thăm hỏi.
Và chia sẻ về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19. Cảm ơn Lào đã phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Trong khuôn khổ song phương cũng như khuôn khổ hợp tác ASEAN, đánh giá cao sự lãnh đạo của Đảng.
Chính phủ, sự đoàn kết của nhân dân Lào trong việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và bảo đảm việc phát triển kinh tế xã hội, đề nghị hai nước tiếp tục hợp tác chặt chẽ, siết chặt tay nhau.
Chung sức, chung lòng, kề vai sắt cánh, cùng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Để hai nước cùng sớm ổn định tình hình, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội và nâng cao đời sống nhân dân.
Hai bên đánh giá cao sự nỗ lực của các bộ ban ngành địa phương của hai nước đã có nhiều cố gắng.
Trong việc phối hợp thực hiện các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Các hiệp định thỏa thuận hợp tác giữa hai nước, phối hợp tổ chức thành công đại hội toàn quốc của mỗi đảng.
Tăng cường hợp tác về quốc phòng an ninh, nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế.
Văn hóa, Giáo dục và Khoa học Kỹ thuật tích cực chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ.
43 Ủy ban Liên chính phủ hai nước, có các giải pháp cụ thể để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Đưa hợp tác kinh tế hai nước phát triển theo hướng bền vững.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tiếp tục chia sẻ thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả, thiết thực, ủng hộ nhau trong các vấn đề quốc tế và khu vực.
Nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN, Liên Hợp Quốc, WTO, ASEM và các cơ chế hợp tác tiểu vùng Mekong.
Vì mục tiêu phát triển bền vững trong khu vực.